Ngay sau lễ đón Thủ tướng Lào, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit.
Đã có buổi hội đàm trong không khí thân mật, đoàn kết và hiểu biết lẫn nhau.
Chúc mừng những thành tựu to lớn và toàn diện mà Đảng và nhân dân Lào anh em đã giành được trong thời gian qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào anh em sẽ tiếp tục thu được nhiều thắng lợi mới.
Thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 10 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm lần thứ 8.
Giai đoạn 2016-2020, tiến tới tổ chức thành công Đại hội Toàn quốc Đảng Nhân dân Cách mạng Lào lần thứ 11 vào năm hai nghìn.
Thủ tướng Lào Thonglun Susalit bày tỏ vui mừng được trở lại thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao những kết quả Việt Nam đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước thời gian qua.
Nhất là về phát triển kinh tế xã hội và mở rộng quan hệ đối ngoại.
Cho rằng đây là mô hình để Lào học hỏi phấn đấu, đồng thời là nguồn động viên to lớn cho công cuộc xây dựng, phát triển đất nước của Lào.
Thủ tướng Thonglun Susalit cũng cảm ơn lãnh đạo và nhân dân Việt Nam đã quan tâm thăm hỏi và chia sẻ với nhân dân Lào.
Trước những thiệt hại do các trận lũ lụt liên tiếp vừa qua tại các tỉnh miền Trung và Nam Lào.
Hai bên nhất trí tiếp tục đà trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao, các cấp, các bộ ngành địa phương.
Qua các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội theo hướng tinh gọn, hiệu quả, thực chất.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về phát triển kinh tế xã hội mỗi nước.
Thúc đẩy triển khai hiệu quả kết quả kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ.
Hai thủ tướng vui mừng trước những bước phát triển mạnh mẽ trong hợp tác quốc phòng an ninh.
Nhất trí sớm tổ chức hội nghị tổng kết đánh giá hiệu quả việc thực hiện mô hình kiểm tra một cửa, một lần dừng.
Tại cặp cửa khẩu quốc tế Lao Bảo Việt Nam, Desavan Lào.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao các tiến triển tích cực trong hợp tác thương mại giữa hai nước.
Nhất trí tiếp tục thúc đẩy các biện pháp xúc tiến thương mại nhằm đưa kim ngạch hai chiều tăng trưởng.
Ổn định từ 10 đến 15% một năm như đã đề ra.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Thonglun Susalit đã chia sẻ nhiều đánh giá.
Nhận định chung về tình hình khu vực, quốc tế cũng như sự phối hợp giữa hai nước trong thời gian tới.
Trong đó có việc Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không.
thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, thượng tôn pháp luật, an ninh.
Bảo đảm an toàn, tự do hàng hải và hàng không, giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, nhất là Công ước về luật biển của Liên Hợp Quốc năm 1982 UNCLOS.
Tái khẳng định các lập trường nguyên tắc của ASEAN về vấn đề Biển Đông nêu trong các tuyên bố gần đây của ASEAN.
Hai bên cam kết tiếp tục phối hợp với các nước thành viên nhằm thúc đẩy phát triển thịnh vượng.
Đoàn kết tự cường của cộng đồng ASEAN, phát huy vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực.
Cùng phấn đấu vì một khu vực hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển thịnh vượng và dựa trên luật lệ.
Nhân dịp này, hai bên đã ra tuyên bố chung giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về tăng cường quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào trong tình hình mới.